Tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, Quốc hội sẽ làm việc tại hội trường.
Vào buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Sau đó Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật quản lý ngoại thương.
Vào buổi chiều, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật du lịch sửa đổi.
Thảo luận ở hội trường về dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.